Những ngày vừa qua, trên một số trang mạng có tung hình ảnh về một cuộc rượt đuổi.
Truy bắt đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại trạm thu phí Xuân Mai trên quốc lộ 6 của tỉnh Hòa Bình.
Và ngay lập tức thì clip này đã thu hút sự quan tâm của rất nhiều người dân.
Và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với đại diện ban chuyên án.
Thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.
Những hình ảnh ghi lại tại trạm thu phí Xuân Mai đêm ngày 18 tháng 3 vừa qua.
Và đây là 100 bánh ma túy đối tượng vận chuyển trên chiếc xe Fortuner.
biển kiểm soát ba mươi a bảy trăm ba mươi năm
Hai lốp xe ô tô đã bị thiêu cháy trong quá trình đối tượng bỏ chạy gần 20 km.
Sau khi đã bị lực lượng chức năng bắn thủng hai lốp.
Nhiều người cho rằng xe của đối tượng đã tự lật trong quá trình bỏ chạy với tốc độ cao.
Nhưng thực tế, tất cả tình huống này đã nằm trong sự tính toán của ban chuyên án.
Giờ 30 thì tổ công tác phát hiện một cái xe ô tô mang biển số là 30A07325.
Fortuner màu bạc là đi từ hướng Hòa Bình về Hà Nội.
Có nhiều cái biểu hiện nghi ngờ là vận chuyển ma túy.
Thì tổ công tác đã yêu cầu dừng xe tại trạm thu phí.
Sau đó thì để kiểm tra, nhưng mà khi mà đối tượng phát hiện.
Chúng ta có một cái lực lượng để chuẩn bị.
Đối tượng nghi ngờ đó là lực lượng chức năng phòng chống ma túy.
Nên đối tượng đã kiên quyết không dừng lại và bỏ chạy.
Cái tình tiết bỏ chạy thì như các đồng chí đã biết rồi là.
Khi đó là lực lượng chức năng bắt buộc phải nổ súng để uy hiếp.
Khống chế đối tượng nhưng đối tượng cũng không chấp hành.
Và đã tiến hành là coi như là húc thẳng vào các cái xe.
Người dân đang vận hành ở trên đường.
Cũng như là các cái tín hiệu ra dừng xe của lực lượng chức năng.
Sau đó là đối tượng bỏ chạy theo cái hướng là từ trạm thu phí về Hà Nội.
Khi mà đối tượng bỏ chạy thì chúng tôi thực hiện cái phương án 2.
Phương án tiến hành kiên quyết tấn công tội phạm.
Tiếp tục truy đuổi vì là đối tượng chạy với xe ô tô Fortuner.
Với tốc độ rất là nhanh.
Thế nên là các lực lượng chức năng thấy rằng là chưa cần thiết.
Phải bắt ngay tại chỗ mà tiến hành phải truy đuổi đến khu vực.
Cảm thấy an toàn cho tất cả các người dân thì mới tiến hành bắt giữ.
Thì đuổi được khoảng 20 km thì đến ngã ba Xuân Mại.
Đến ngã ba Xuân Mai thì đối tượng rẽ theo cái đường Hồ Chí Minh.
Theo cái hướng là về miếu môn.
Thì khi đến cách ngã ba Xuân Mai khoảng 3 km.
Thì các lực lượng chức năng của Cục Trung 47 và Công an Hòa Bình.
Thấy rằng là có điều kiện để chặn bắt đối tượng một lần nữa.
Thì là có một cái xe của trinh sát là đã đi lên và chẹt vào đầu của.
Xe của đối tượng và xe thứ hai là tạt vào ngang xe của đối tượng.
Và xe của đối tượng đã bị lật nghiêng.
Sau đó là các tổ công tác đã bắt được, khống chế được đối tượng.
Bắt được đối tượng một cách an toàn.
Không có gây một cái sơ suất gì đối với những người tham gia.
Cũng như là đối với nhân dân, quần chúng nhân dân.